Cục Chính trị Quân khu 2 và Ban chỉ đạo điều hành phối hợp tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm.
Thực hiện quy chế phối hợp công tác dân vận giữa Cục Chính trị Quân khu 2 và Ban chỉ đạo điều hành phối hợp 9 tỉnh trên địa bàn giai đoạn hai nghìn.
Dự hội nghị có lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương, lãnh đạo đại diện Cục Chính trị Quân khu 2 và đại biểu 9 tỉnh Phú Thọ, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Vĩnh Phúc, Sơn La, Lai Châu.
Tại hội nghị, các đại biểu đã chia sẻ kinh nghiệm thực hiện quy chế phối hợp hoạt động công tác dân vận tại địa phương, đề xuất một số biện pháp phối hợp hoạt động trong giai đoạn tới.
Trong 5 năm qua, từ năm 2015 đến năm 2019, Ban chỉ đạo các địa phương đã tham mưu góp phần củng cố, kiện toàn hơn 2.050 tổ chức đảng, trên 2.300 tổ chức chính quyền và đoàn thể quần chúng.
Xóa 142 thôn bản trắng chưa có đảng viên, phối hợp làm trên 2.500 nhà đại đoàn kết.
Trăm mái nhà ấm tình thương, huy động trên 282.000 ngày công tham gia tu sửa làm mới trên 1.400 đường giao thông nông thôn.
Nhân dịp này, Chính ủy Quân khu 2 đã tặng bằng khen cho 11 tập thể và 11 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện quy chế phối hợp.
Và tỉnh Tuyên Quang đã bàn giao nhiệm vụ đăng cai hội nghị sơ kết năm 2021 cho tỉnh Lào Cai.